Xin kính chào quý vị khán giả của bản tin 113 online.
Thưa quý vị và các bạn, vào ngày 18 tháng 7 vừa qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có thư khen gửi Công an thành phố Hà Nội và các đơn vị cá nhân đã kịp thời cứu 4 nạn nhân ra khỏi đám cháy xảy ra tại số nhà 378 Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Nội dung thư khen nêu rõ.
Khoảng gần 1 giờ ngày 18 tháng 7 năm 2022, xảy ra vụ cháy lớn tại số nhà 378 Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Nhận được tin báo, Công an quận Hoàn Kiếm đã điều động một xe chỉ huy, hai xe chữa cháy, đồng thời xin chi viện hai xe chữa cháy của Công an quận Ba Đình nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Khi đến nơi, đám cháy đã bao trùm toàn bộ diện tích tầng 1, đồng thời phát hiện có 4 người mắc kẹt trong nhà đã di chuyển lên khu vực tầng mái của ngôi nhà.
Các tầng của ngôi nhà có nhiều khói khí độc.
Nếu không được cứu nạn và di chuyển ra bên ngoài sẽ có nguy cơ dẫn đến tử vong.
Trước tình huống trên, đồng chí Hoàng Trung Kiên, Phó trưởng Công an quận Hoàn Kiếm đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy triển khai phương án, nhanh chóng tổ chức tìm kiếm, giải cứu các nạn nhân mắc kẹt.
Nhận mệnh lệnh, ngay lập tức, đồng chí Trần Quốc Oai, Phó đội trưởng đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cùng 4 cán bộ chiến sĩ gồm đồng chí Nguyễn Viết Quân, đồng chí Lê Minh Khôi, đồng chí Phùng Nam Anh và đồng chí Phạm Minh Đức thiết lập, triển khai đội hình tổ chức cứu chữa, nỗ lực dập tắt đám cháy tại tầng 1, phối hợp với lực lượng phòng cháy chữa cháy công an quận Ba Đình nhanh chóng tìm kiếm, tiếp cận và đưa toàn bộ người bị nạn thoát khỏi đám cháy an toàn, không để xảy ra thương vong. Đến 1 giờ 5 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Không để xảy ra thiệt hại về người và cháy lan sang các khu vực xung quanh, bảo đảm an toàn cho lực lượng làm công tác cứu nạn cứu hộ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đặc biệt biểu dương, khen ngợi Công an thành phố Hà Nội, các cá nhân đơn vị trực tiếp tham gia chữa cháy, cứu nạn cứu hộ tại số nhà 378 Phúc Tân vào ngày 18 tháng 7 năm 2022.
Các đồng chí đã mưu trí, dũng cảm, không sợ hiểm nguy, gian khổ, kịp thời dập tắt đám cháy và giải cứu kịp thời 4 nạn nhân, bảo đảm tính mạng tài sản của người dân, thể hiện tinh thần trách nhiệm với nhân dân, để lại hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Đặc biệt, nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống của lực lượng Cảnh sát Nhân dân Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị chủ trì phối hợp với Công an thành phố Hà Nội nghiên cứu, đề xuất lãnh đạo bộ có hình thức khen thưởng đối với các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ theo đúng quy định và làm tốt công tác tuyên truyền về những gương người tốt, việc tốt trong công an nhân dân.
Công an các tỉnh, thành phố chủ động bố trí lực lượng phương tiện, sẵn sàng triển khai các biện pháp phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, bảo đảm tuyệt đối an toàn tính mạng, tài sản của nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm chúc các đồng chí và gia đình mạnh khỏe, hạnh phúc, thành công.
Tiếp tục là các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã mở lại phiên xét xử 6 bị cáo trong vụ án.
Xảy ra tại nơi gọi là Tịnh Thất Bồng Lai hay Thiền A bên bờ vũ trụ.
Trước đó vào ngày 30 tháng 6, Tòa nhân dân huyện Đức Hòa đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Sáu bị cáo bị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tuy nhiên, phiên sơ thẩm bị hủy do luật sư của các bị cáo có đơn xin hoãn để có thời gian nghiên cứu hồ sơ.
Sáu bị cáo gồm Lê Tùng Vân sinh năm 1932, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương, Cao Thị Cúc và Lê Thanh Nhị Nguyên.
Theo cáo trạng, từ chỉ đạo của Lê Tùng Vân từ năm 2019 đến năm 2021, các bị cáo đã đăng tải các bài viết, clip trên mạng xã hội.
Với những thông tin sai sự thật, bịa đặt xuyên tạc nhằm tuyên truyền kích động.
Xúc phạm uy tín của cơ quan công an huyện Đức Hòa, xúc phạm Phật giáo, xúc phạm danh dự và nhân phẩm của cá nhân ông Trần Ngọc Thảo.
Tức Thượng tọa Thích Nhật Từ.
Hành vi của các bị cáo ở tỉnh thất Bồng Lai là gian dựng, đăng tải 5 clip trên các kênh YouTube.
Trong số này có 4 clip đăng tải trên tài khoản Nam Chú Tiểu Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Và một clip có tiêu đề cầu cứu gấp, Tỉnh thất Bồng Lai sắp đổ máu, Diễm My bị bắt cóc, mất tích tại đồn công an.
Tại phiên xét xử, Công an tỉnh Long An, Công an huyện Đức Hòa đã bố trí lực lượng nhiều vòng để đảm bảo an ninh trật tự.
Việc kiểm tra an ninh cũng được thực hiện gắt gao.
Về vụ nhóm đối tượng bắt giữ người nhốt vào chuồng chó, cướp tài sản rồi đánh đập dẫn đến tử vong.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa kết thúc điều tra, chuyển văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk để điều tra theo thẩm quyền.
Nhóm đối tượng gồm Trần Minh Phụng, Hoàng Văn Truyền và vợ của Truyền là Nguyễn Thị Truyền, trú tại xã Ea Hu, huyện Chư Quynh.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Trương Thiên Ân, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo kết quả điều tra, Hoàng Văn Truyền cho Ân mượn 3,5 triệu đồng, còn Phụng chuyển cho Ân 1,5 triệu đồng để nhờ mua ma túy.
Tuy nhiên, Ân không trả lại tiền cho Truyền và cũng không mua ma túy cho Phụng nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Sáng ngày 3 tháng 12 năm 2021, biết Ân từ tp hcm.
Lên Đắk Lắc và đang ở nhà của Truyền nên Phụng đã nhờ Truyền giữ Ân lại.
Sau đó Truyền đã đến ép Ân vào chuồng chó khóa lại.
Hai đối tượng sau đó đưa Ân đến dãy cà phê của gia đình rồi Phụng và vợ chồng Truyền hành hung Ân.
Bị ép buộc, Ân đã điện thoại cho người thân chuyển trước 500.000 đồng vào tài khoản của vợ Truyền.
Sau đó các đối tượng tiếp tục đánh đập để đòi số tiền còn lại.
Đến 17 giờ cùng ngày, khi thấy Ân bất tỉnh, các đối tượng mới chở đến trạm y tế xã cấp cứu rồi bỏ về.
Do viêm cơ tim cấp dẫn đến suy.
Tuần hoàn cấp không hồi phục, nạn nhân đã tử vong.
Công an huyện Chư Quynh đã khởi tố Trần Minh Phụng và Hoàng Văn Truyền.
Với hai tội giữ người trái pháp luật và cướp tài sản.
Khởi tố Nguyễn Thị Truyền về tội cướp tài sản.
Xuất phát từ mâu thuẫn trong trận đá bóng của trẻ con.
Cả chục người đã dùng hung khí xông vào hỗn chiến khiến cho một người tử vong.
Ngay trong tối qua, Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đã bắt khẩn cấp 8 người có liên quan đến vụ hỗn chiến này.
Vụ hỗn chiến xảy ra tại khuôn viên trung cư Cây Mai ở phường 16, quận 11.
Khiến cho Lê Quang Tiến tử vong.
Người trực tiếp đâm Tiến tử vong là Lương Duyên Doanh Phương.
Bị điều tra về hành vi giết người.
Bảy đối tượng còn lại bị xử lý vì hành vi cố ý gây thương tích.
Nguyên nhân dẫn đến án mạng bước đầu được xác định là con của Phương.
Đá bóng trúng vào con của Huỳnh Thị Bích Dung.
Sau đó giữa hai người lớn xảy ra mâu thuẫn.
Dung đã gọi điện cho em gái là.

đó là con của vy và lê quang tiến
Cùng hai người đàn ông khác đến hỗ trợ.
Lúc này Phương đã vào nhà lánh mặt.
Tuy nhiên trong khi đi bộ ra công viên.
Phương gặp lại con của Dung.
Nên đã lấy dao ra đe dọa cháu bé.
Dung đã kéo khoảng 10 người đến trước nhà của Phương để giải quyết.
Hậu quả của vụ việc là Tiến bị Phương đâm gây thương tích nặng và tử vong sau đó.
Ba cha con của Phương cũng bị thương tích nặng.
Thưa quý vị, việc tìm kiếm việc làm có thu nhập cao là nhu cầu chính đáng của mỗi người dân.
Tuy nhiên, việc tìm kiếm việc làm ở nước ngoài.
Thông qua các trang mạng xã hội hay là những lời rụ rỗ của người khác.
Đã và đang tiềm ẩn nhiều rủi ro và hệ lụy.
Câu chuyện về đôi vợ chồng trẻ ở huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Mà chúng tôi gửi đến quý vị ngay sau đây.
Tiếp tục là một lời cảnh báo cho những ai còn mơ về miền đất hứa Campuchia.
Anh Nguyễn Văn Cường, chú ở xã Nghĩa Tâm, huyện Văn Chấn.
Tỉnh Yên Bái vừa được giải cứu từ đường dây lừa đảo người Việt xuất cảnh sang Campuchia lao động.
Sự hoang mang, sợ hãi vẫn còn hiện trên nét mặt của người thanh niên này.
Nếu mà không làm ra 1 tỷ thì hoặc 500 triệu một tháng một người.
Thì nó sẽ bán chúng tôi, nó bán chúng tôi sang công ty khác.
Khi nào mà chúng tôi nó bán hết các công ty nọ.

Mà gia đình mà không có tiền chuộc thì bắt đầu nó đánh đập, nó hành hạ.
Mà nói to hay là quay phim chụp ảnh thì cũng không được quay.
Chỉ cần nó nhìn thấy thôi là nó giết mình luôn.
Đôi vợ chồng trẻ này ở xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Sự lo âu đang đeo bám hàng ngày khi họ phải mang nợ hơn 140 triệu đồng.
Đây là số tiền mà người thân đã vay mượn để chuộc hai vợ chồng về từ Campuchia.
Nghe theo lời giới thiệu sang Campuchia lao động thu nhập từ 800 đến 1.000 đô la Mỹ mỗi năm.
Hai vợ chồng đã khăn gói tìm đường xuất cảnh sang Campuchia.
Tuy nhiên khi sang đến nơi mới thực sự vỡ lẽ.
Bởi công việc họ phải làm hoàn toàn không giống như quảng cáo.
Hay những viễn cảnh tươi đẹp mà các đối tượng lừa đảo đã vẽ ra.
Rồi áp lực quá, không, vợ chồng em không làm được thì có xin về.
Nhưng mà ông chủ bên đấy thì không cho về.
Ông ấy bảo nếu như mà muốn về thì phải có tiền chuộc.
Hai vợ chồng thì phải hết 200, hơn 240 mới về được.
Nếu như mà mình không có tiền chuộc thì.
Sẽ bị bán sang đảo khác và bị đánh đập.
Thậm chí còn có người còn bị thiệt mạng, mất mạng.
Bằng thủ đoạn lập ra các trang tuyển dụng lao động trên mạng xã hội.
Việc làm Cambodia, Việc làm Campuchia, Hội người Việt ở Campuchia.
Khi phát hiện công dân Việt Nam có nhu cầu tìm kiếm việc làm.
Thì các thanh niên chủ động kết bạn và rụ rỗ, dẫn dắt người dân xuất cảnh.
Bằng cả đường chính ngạch và tiểu ngạch.
Sau đó bán cho các chủ lao động đang thuê đất kinh doanh tại Campuchia.
Tại đây, người dân bị ép lao động nặng nhọc, bị áp đặt doanh thu.
Nếu không đủ doanh số, người lao động sẽ phải đóng tiền phạt.
Thậm chí là bị giam lỏng, đánh đập và bán đi nơi khác.
Thậm chí nhiều trường hợp phải bỏ mạng nơi xứ người.
Và khi sang Campuchia thì các nạn nhân phải làm việc không giống như những cái lời giới thiệu.
Của các đối tượng môi giới mà họ bị ép làm công việc lừa đảo qua mạng.
Làm việc trong các sòng bạc, bị bán vào những cái ổ mại dâm.
Và khi bị khoán doanh số rất là cao đó thì nạn nhân khó có thể đạt được.
Và bị hành hạ, đánh đập rất là dã man.
Và nếu mà muốn trở về Việt Nam thì đã phải liên hệ với gia đình.
Phải nộp một số tiền rất là lớn, từ 120 triệu đến 150 triệu một người.
Tìm kiếm việc làm có thu nhập cao là nhu cầu chính đáng của mỗi người dân.
Tuy nhiên, việc tìm kiếm việc làm ở Campuchia qua các trang mạng xã hội.
Hay qua những lời rụ rỗ đã và đang tiềm ẩn nhiều rủi ro và hệ lụy.
Vì vậy, người dân cần hết sức tỉnh táo, tránh rơi vào tình trạng.